Ngày thứ hai, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh xét xử sơ thẩm vụ án mua bán hóa đơn, đưa nhận hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan đến cựu giám đốc Công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca, vợ chồng Trương Xuân Đức và các đồng phạm.
Ngay khi bắt đầu phiên xét xử, luật sư bào chữa cho bị cáo Đỗ Hữu Ca đặt câu hỏi cho thân chủ rằng có suy nghĩ gì về những lời khai tại phiên đầu tiên ngày thứ nhất.
Trước vành móng ngựa, ông Đỗ Hữu Ca trải lòng, khi kết thúc ngày đầu tiên xét xử, đêm đến tại phòng tạm giam, bị cáo đã suy nghĩ rất nhiều về những câu hỏi của hội đồng xét xử và lời khai của các bị cáo khác.
Ông ca thừa nhận nhận thức pháp luật của bản thân chưa đúng.
Tôi nghỉ hưu, tư duy pháp luật lỗi thời, tuổi thì già, tiếp cận kiến thức mới khó khăn nên đã có những nhận thức chưa đúng.
Hành vi phạm tội của tôi được mô tả trong cáo trạng là đúng, phù hợp với kết luận điều tra.
Bây giờ tôi đã nhận thức đầy đủ pháp luật, cảm ơn hội đồng xét xử, tôi nhận tội đúng như cáo trạng truy tố.
Tôi thành khẩn khai báo, xin nhận được sự quan tâm, giảm nhẹ hình phạt để sớm trở về với gia đình.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca nói tại phiên tòa.
Trước đó, ông Ca thừa nhận về việc 4 lần vợ của bị cáo Trương Xuân Đức là Nguyễn Thị Ngọc Anh mang tổng số tiền là 35 tỷ đồng tới nhà mình.
Tuy nhiên, bị cáo Đỗ Hữu Ca một mực khẳng định số tiền đó chỉ nhằm khắc phục hậu quả.
Chứ không phải để chạy tội cho bị cáo Trương Xuân Đức.
Xong vợ chồng Trương Xuân Đức khai tại tòa là mang tiền đến nhà bị cáo ca để nhờ chạy tội.
Theo bị cáo ca, Ngọc Anh đã nhiều lần tìm tới, thậm chí quỳ giữa nhà để xin cứu bị cáo Đức.
Tôi muốn cứu Đức trên cơ sở quy định của pháp luật.
Nguyên tắc đã xâm phạm tiền của nhà nước thì phải hoàn trả lại và bồi hoàn thiệt hại để nhận sự khoan hồng của pháp luật.
Tôi không chấp nhận việc Đức đem tiền đi chạy tội.
Tuy nhiên lúc đó tôi không hiểu tội của Đức như thế nào.
Và rất mong được gặp Đức nhưng không được.
Bị cáo ca khai tại phiên tòa ngày mười tháng 4.
Theo lời khai của ông ca, trong hai lần gặp trực tiếp, ông đã thuyết phục Đức về nhà mình.
Để nắm rõ tình hình các mối quan hệ, các đơn vị liên quan đến số tiền thu lợi bất chính để trả lại.
Nếu hoàn thành thì chính bị cáo ca sẽ đưa Đức tới cơ quan công an để đầu thú.
Sau 4 lần nhận tiền từ vợ chồng Đức, bị cáo Đỗ Hữu Ca để các túi tiền vào chân giường ngủ để trông giữ mà không hề kiểm đếm.
Khi nhận thấy số tiền này liên quan đến vụ án công an tỉnh Quảng Ninh đang điều tra.
Bị cáo ca đã chủ động nộp lại cho cơ quan chức năng.
Khi kiểm đếm mới biết số tiền là 35 tỷ đồng.
Phiên tòa xét xử ngày thứ hai, ông ca bất ngờ nhận tội.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca chia sẻ khá dài khi được cho nói lời sau cùng.
Ông ca nhắc lại việc coi bị cáo Trương Xuân Đức như em ruột.
Rất xúc động khi Đức nhiều lần tới nhà chăm sóc mẹ mình lúc bị bệnh.
Tôi rất buồn, tôi không có tiền cho Đức thì thôi.
Chứ tôi không bao giờ có ý lừa tiền của Đức.
Cuộc sống của tôi không khó khăn đến mức phải đi lừa tiền người em của mình.
Bị cáo ca phân trần tại phiên tòa.
Đồng thời, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Mong hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt cho vợ chồng Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh.
Để họ sớm trở về chăm sóc người thân.
Cũng tại phiên tòa, bị cáo Đỗ Hữu Ca gửi lời xin lỗi đến Đảng, Nhà nước, ngành công an.
Vì không thực hiện được lời thề trước khi vào công tác.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Cũng gửi lời xin lỗi tới người dân thành phố.
Vì đã được tin tưởng giao trọng trách đảm bảo an ninh nhưng chính bản thân lại vi phạm.
Còn bị cáo Trương Xuân Đức thì tâm phục khẩu phục với hội đồng xét xử.
Bị cáo này cho biết vẫn coi ông Đỗ Hữu Ca là người anh trong nhà.
Và mong hội đồng xét xử xem xét giảm án cho bị cáo ca để ông sớm trở về nhà chữa bệnh.
Trước đó, tại phiên đầu tiên xét xử.
Hai bị cáo Đỗ Hữu Ca và Trương Xuân Đức có màn đổ tội, tranh cãi gay gắt.
Liên quan đến số tiền 35 tỷ đồng.
Trước đó, ngày đầu tiên diễn ra phiên xét xử sơ thẩm.
Ông Đỗ Hữu Ca đã có màn đáp trả gay gắt với vợ chồng trùm hóa đơn Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh.
Vợ chồng ông trùm mua bán hóa đơn trái phép Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh.
Được hội đồng xét xử yêu cầu lên xét hỏi về tội danh đưa hối lộ.
Đối với hành vi đưa hối lộ cho các bị cáo Nguyễn Đình Đương.
Cựu tri cục trưởng Tri cục Thuế huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng và Đỗ Thanh Hoài.
Cựu công chức Tri cục Thuế huyện Cát Hải, Hải Phòng số tiền 362 triệu đồng.
Vợ chồng Đức thừa nhận việc này.
Khai trước tòa, bị cáo Đương và Hoài cũng thừa nhận nhận hối lộ của vợ chồng Đức là 362 triệu đồng.
Tiếp tục xét hỏi tội đưa hối lộ của vợ chồng Đức đối với bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Bị cáo Đức và Ngọc Anh đồng ý với nội dung cáo trạng truy tố, không có ý kiến khác.
Đức và Ngọc Anh khẳng định lại một lần nữa trước tòa đã 4 lần mang tiền đến nhà bị cáo ca.
Với số tiền là 35 tỷ đồng để nhờ ông ca chạy tội.
Ông chủ mua bán hóa đơn trái phép Trương Xuân Đức khai có quan hệ thân quen như em với bị cáo Đỗ Hữu Ca khoảng 19 năm.
Công việc gì nhà ca, vợ chồng ông Đức đều có mặt.
Khi hành vi mua bán hóa đơn bị phát giác, Đức đã bỏ trốn và Ngọc Anh đến nhà ông ca nhờ chạy tội.
Được ông Ca đồng ý. Khai trước tòa, bị cáo Đỗ Hữu Ca thừa nhận Ngọc Anh 4 lần đến nhà đưa tiền với số tiền là 35 tỷ đồng.
Việc này có sự ngộ nhận rất lớn.
Tôi coi Đức như em ruột nên cố gắng cứu Đức trên tinh thần đúng pháp luật.
Do đó, khi Đức vi phạm pháp luật chiếm đoạt tiền nhà nước thì phải khắc phục trả lại, bị cáo ca khai.
Theo lời khai của bị cáo ca, quá trình trao đổi với Ngọc Anh, biết Đức có công ty ở Quảng Ninh về mua bán hóa đơn.
Có thể được trích lại 10% lợi nhuận.
Do đó, Ngọc Anh ang áng phải chuẩn bị số tiền như vậy và mang số tiền đó đến nhà bị cáo ca.
Ông Đỗ Hữu Ca khai.
Bản thân khi còn làm giám đốc công an, chỉ làm công tác quản lý, không nắm rõ về hoạt động hóa đơn giá trị gia tăng.
Nên mới bảo Ngọc Anh tìm mọi cách gọi Đức về để hỏi cho rõ việc làm của Đức là như thế nào.
Tôi rất muốn gặp Đức để đưa Đức ra đầu thú nhưng không được.
Tôi không bảo Ngọc Anh mang tiền đến nhà tôi.
Cách Ngọc Anh mang tiền đến cũng cập rập, vội vàng.
Mang tiền đến, Ngọc Anh chỉ nói là anh cất tiền đi cho em.
Tôi nghĩ Đức đi vắng, nhà có ba mẹ con nên Ngọc Anh mang tiền đến nhà tôi để gửi.
Khi nào lấy thì đến lấy.
Bị cáo ca giải thích trước tòa.
Tiếp tục khẳng định tại tòa, bị cáo ca cho rằng không hiểu ý của Ngọc Anh là mang tiền để nhờ chạy tội.
Mà chỉ nghĩ mang tiền đến gửi.
Tôi chủ quan khi Ngọc Anh mang tiền đến không hỏi tiền ở đâu, tiền để làm gì.
Mặc nhiên tôi chấp nhận ý nguyện của Ngọc Anh, tâm nguyện của tôi là cứ giữ lấy số tiền này.
Khi nào Đức xong việc thì đến lấy.
Khi tôi nhận thấy tiền này liên quan đến vụ án công an tỉnh Quảng Ninh đang làm.
Tôi đã chủ động nộp lại.
Cơ quan kiểm đếm thì tôi mới biết số lượng là 35 tỷ đồng.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca khai.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca nói thêm, tôi rất bực mình vì sự đường đột của Ngọc Anh.
Nhưng lúc đó nghĩ mình phải giúp Đức trong lúc khó khăn nên không nói gì.
Đã để Ngọc Anh đem tiền đến vào nhà mình.
Những lần sau, Ngọc Anh đem tiền tới, tôi cũng chỉ nghĩ đó là tiền để khắc phục hậu quả.
Nên đồng ý mang vào nhà.
Hoàn toàn không biết tiền đó mang đến nhờ mình chạy tội.
Đó là cái sai lớn nhất của tôi.
Sau 4 lần nhận tiền từ vợ chồng Đức.
Bị cáo ca đã để tất cả túi tiền vào chân giường ngủ của mình để trông giữ cẩn thận ngày đêm.
Bị cáo không hề động đến hay tiêu đồng nào, tiền của Đức còn nguyên đến khi Đức bị bắt.
Khi nhận thấy số tiền này liên quan đến vụ án công an tỉnh Quảng Ninh đang điều tra.
Nên bị cáo đã chủ động nộp lại cho cơ quan chức năng.
Khi kiểm đếm, bị cáo ca mới biết số tiền đó là 35 tỷ đồng.
Tôi chỉ giữ cho Đức, không có ý.
Định lừa đảo hay chiếm đoạt tiền của Đức.
Tôi xin chịu trách nhiệm về số tiền này.
Tòa xử tôi như thế nào thì tôi sẽ chấp nhận như thế.
Bị cáo ca phân trần.
Yêu cầu đối đáp với lời khai của bị cáo ca.
Vợ chồng bị cáo Trương Xuân Đức, Nguyễn Thị Ngọc Anh khẳng định.
Mang tiền đến nhà bị cáo ca để nhờ chạy án chứ không phải mang tiền đến để gửi.
Bị cáo Ngọc Anh và Trương Xuân Đức liên tục tố cáo hành vi nhận tiền mà không chạy án.
Rồi không chịu trả lại cho ông ca.
Bị cáo Đức nói, rất buồn đến mức sống không được, chết cũng không xong.
Bị cáo coi anh ca như anh trai, nhưng anh ấy làm mà không dám nhận.
Việc đưa tiền cho ông ca để chạy tội là rõ như ban ngày.
Tôi chưa bị điên để tự dưng cứ cầm tiền đến hết lần này tới lần khác đến nhà anh ca.
Nếu anh ấy ân tình với tôi, hướng dẫn cho tôi đúng luật.
Thì hôm nay tôi đã không đến mức này, bị cáo Trương Xuân Đức nói tại tòa.
Vợ của Đức là bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Anh cũng khẳng định.
Số tiền 35 tỷ đồng.
Trong 4 lần mang đến là để nhờ ông ca chạy tội cho chồng.
Mọi lời khai đều đúng trong cáo trạng.
Hôm bị cáo tới nhà anh ca để hỏi vì sao chồng mình vẫn bị bắt và xin lại số tiền đã đưa.
Ông ca không trả tiền còn mắng và đuổi bị cáo về.
Do hai gia đình lâu nay có mối quan hệ thân tình nên bị cáo đành im lặng ra về.
Ngọc Anh khai.
Trái với lời tố của vợ chồng Trương Xuân Đức.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca khẳng định chưa hề yêu cầu vợ chồng Đức đưa tiền cho mình.
Ông ca cũng nói không hứa chạy tội.
Hay chạy án gì cho họ.
Chỉ hướng dẫn họ thu xếp tiền để khắc phục hậu quả theo quy định của pháp luật.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng không nhận tội mà cáo trạng truy tố.
Bị cáo Cao phủ nhận lời buộc tội của vợ chồng Đức mà ông nói coi như ruột thịt.
Khi Ngọc Anh nhiều lần tìm tới khóc lóc.
Quỳ giữa nhà xin cứu lúc Đức bị công an tỉnh Quảng Ninh điều tra.
Bị cáo rất lo lắng và muốn giúp Đức.
Bị cáo chỉ mong muốn cứu Đức trên cơ sở quy định của pháp luật.
Chứ không đồng ý để Đức mang tiền đi chạy tội.
Bị cáo ca nói đi nói lại tại tòa rằng.
Đã giải thích cho gia đình Đức về nguyên tắc khi xâm phạm tiền của nhà nước.
Thì phải hoàn trả lại và bồi hoàn thiệt hại để nhận sự khoan hồng.
Về việc nhận 35 tỷ đồng sau 4 lần vợ chồng Đức mang tới.
Ông ca khẳng định tiền đó không phải để chạy tội mà giữ hộ cho Đức nhằm khắc phục hậu quả.
Bị cáo không nhận chạy án, không có ý định chiếm dụng hay lừa đảo tiền của gia đình Đức.
Theo bị cáo ca.
Mỗi lần Ngọc Anh mang tiền tới nhà đều là tự ý.
Không nói tiền đó là gì, không kiểm đếm và không có giấy tờ chứng thực.
Ngọc Anh chỉ nói anh cất tiền đi cho em.
Khi bị cáo Đỗ Hữu Ca chối tội.
Trương Xuân Đức lập luận, nếu ông ca coi bị cáo là anh em.
Thì không anh em nào sống như thế cả.
Nếu không giúp được bị cáo thì ông ca đừng nhận tiền, đừng hứa.
Nếu để từ đầu cho bị cáo Đức chủ động thì gia đình đã không đến cơ sự như hôm nay.
Thậm chí lúc chủ tọa hỏi Đức có xin giảm án cho ông ca hay không.
Thì Trương Xuân Đức lạnh lùng nói không có ý kiến gì.
Mong pháp luật xử đúng người đúng tội.
Bị cáo Đức cũng từ chối chất vấn của luật sư.
Tỏ thái độ oán hận anh ca và không muốn nói gì thêm.
Hội đồng xét xử làm rõ chi tiết khi Ngọc Anh đến nhà ông ca đòi lại tiền.
Ông ca không trả, Ngọc Anh khai tình tiết này nhưng bị cáo ca phủ nhận.
Hội đồng xét xử hỏi cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Bị cáo thấy cáo trạng mô tả hành vi phạm tội của bị cáo có đúng hay không?
Bị cáo ca trả lời.
Bản thân ngay từ đầu không có ý đồ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Có nhận tiền nhưng do không rõ Ngọc Anh mang tiền đến làm gì.
Không hiểu ý nguyện của Ngọc Anh.
Hội đồng xét xử hỏi, bị cáo khai như vậy thì cáo trạng truy tố là sai à?
Ông Đỗ Hữu Ca trả lời, tôi không dám kết luận như thế, tôi khai báo hết sức thành khẩn.
Tôi mang tiền nộp lại khi chưa có quyết định tố tụng gì với tôi.
Tôi không hứa hẹn, cam kết, dụ dỗ gì vợ chồng Ngọc Anh.
Khi được chủ tọa hỏi việc.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh truy tố tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản có đúng hay không?
Ông ca nói không dám kết luận, khẳng định bản thân không ngụy tạo tình tiết để đòi tiền vợ chồng Đức.
Không cam kết thỏa thuận, hợp đồng nào về việc chạy tội cho Đức.
Đại diện Viện Kiểm sát công bố lời khai của bị cáo ca tại cơ quan điều tra.
Và hỏi lại lời khai có đúng không?
Bị cáo ca tiếp tục giữ nguyên lời khai tại tòa.
Đại diện Viện Kiểm sát cảnh cáo bị cáo ca cần khai báo thành khẩn để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Bởi cơ quan tố tụng thu thập các chứng cứ một cách đầy đủ, đúng trình tự và khách quan.
Lời khai nhận tội hoặc chối tội của bị cáo chỉ có giá trị khi phù hợp với tài liệu, chứng cứ có trong hồ sơ vụ án.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh hỏi bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Nếu bị cáo có ý định giúp Đức khắc phục hậu quả từ số tiền mang đến gửi nhà bị cáo thì không cần chờ Đức về.
Bị cáo nói vậy là bao biện, tư tưởng bị cáo là chưa đúng.
Khi bản thân nguyên là thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra, giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Thì bị cáo biết được gì và mất gì trong việc khai báo?
Sau truy hỏi của vị đại diện viện kiểm sát, bị cáo Đỗ Hữu Ca im lặng và nói không có ý kiến thêm.
Vụ án trên có 13 bị cáo bị đưa ra xét xử với 5 nhóm tội danh gồm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trốn thuế, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, nhận hối lộ và đưa hối lộ.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng bị đưa ra xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với cáo buộc nhận 35 tỷ đồng để hứa hẹn chạy án.
Kết thúc phần xét hỏi, đại diện Viện Kiểm sát công bố bản luận tội và đề nghị mức án đối với 13 bị cáo.
Trong đó, bị cáo Đỗ Hữu Ca bị đề nghị mức án cao nhất từ 10 đến 11 năm tù cho tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau đó, phiên xử bước vào phần tranh tụng, các luật sư bào chữa cho thân chủ của mình.
Đều đồng tình với quan điểm truy tố của viện kiểm sát.
Luật sư chỉ đưa ra tình tiết giảm nhẹ để đề nghị hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Tuy nhiên, đến phần bào chữa cho bị cáo Đỗ Hữu Ca, luật sư Bùi Phương Lan trình bày bài bào chữa.
Đưa ra nhiều luận cứ cho rằng viện kiểm sát truy tố tội danh đề nghị mức án chưa phù hợp.
Đặc biệt, luật sư còn cho rằng bị cáo ca không phải là đối tượng, là nguồn gây nguy hiểm cho xã hội.
Nên không cần thiết phải cách ly khỏi xã hội.
Với quan điểm bào chữa của luật sư Bùi Phương Lan, đại diện Viện Kiểm sát vẫn giữ nguyên quan điểm truy tố.
Bị cáo ca là đúng người đúng tội.
Số tiền bị cáo ca lừa đảo chiếm đoạt tài sản là đặc biệt lớn.
Nhưng do bị cáo có nhiều tình tiết giảm nhẹ nên mới được đề nghị mức án dưới khung hình phạt.
Vì vậy, việc cách ly bị cáo ca ra khỏi đời sống xã hội một thời gian là cần thiết.
Viện kiểm sát đối đáp.
Về ý kiến của luật sư cũng như ý kiến của vợ chồng bị cáo Trương Xuân Đức, Nguyễn Thị Ngọc Anh.
Muốn xin lại số tiền đưa hối lộ 35 tỷ đồng cho bị cáo ca để khắc phục hậu quả.
Đại diện viện kiểm sát nêu quan điểm.
Ở vụ án này, vợ chồng Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh vừa là bị cáo của tội mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, đưa hối lộ nhưng lại là bị hại của tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định, tang vật phạm tội bị thu giữ trong vụ án là tiền đều phải sung công quỹ nhà nước.
Nhưng do bị bắt giam ở tội danh mua bán hóa đơn trái phép.
Bị cáo đã chủ động khai báo việc này nên sẽ được xem xét trả lại một phần số tiền này.
Kết thúc tranh luận, trước khi bước vào nghị án, hội đồng xét xử cho 13 bị cáo được nói lời sau cùng.
Nhiều bị cáo nói đã nhận thức được hành vi phạm tội của mình.
Mong hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho bản thân.
Cựu giám đốc Công an Hải Phòng Đỗ Hữu Ca khi nói lời sau cùng xúc động và giọng có lúc run run.
Ông nói bản thân thấy rất đáng tiếc vì cuối đời lại vướng vào vụ án này.
Phải mang tấm thân già vào trại giam.
Bản thân ông cho rằng vì lụy tình mà phạm tội.
Với hành vi phạm tội do mình gây ra, ông ca gửi lời xin lỗi tới Đảng, Chính phủ, Nhà nước.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hải Phòng.
Ngoài ra, ông xin hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt cho bản thân.
Ông cũng xin giảm nhẹ hình phạt cho người em Trương Xuân Đức.
Trương Xuân Đức cũng xúc động khi nói lời sau cùng.
Bị cáo này nói với bản thân tôi đã an bài rồi.
Nhưng mong hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo ca.
Còn bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Anh nói đã chủ động đến nhờ bị cáo ca chạy tội.
Nên đã kéo ông vào vòng lao lý.
Bị cáo mong hội đồng xét xử giảm nhẹ để sớm trở về với gia đình.
Và cũng xin giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo ca.
Tương tự, bị cáo Nguyễn Đình Đương, cựu tri cục trưởng và Đỗ Thanh Hoài.
Cựu cán bộ của Chi cục Thuế huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng cũng nhận tội.
Mong hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt cho bản thân và xin giảm nhẹ cho nhau.